Ngày 26 tháng 4, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Yên.
Đã tổ chức trọng thể lễ dâng hương kỷ niệm 120 năm ngày sinh đồng chí Trần Phú.
Tổng bí thư đầu tiên của Đảng, ngày 1 tháng 5 năm 1904, ngày 1 tháng 5 năm 2024.
Người chiến sĩ cộng sản kiên trung, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Đồng chí Trần Phú, nguyên quán huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Ông sinh ra và lớn lên tại làng An Thủ, tổng An Sơn, phủ Tuy An.
Nay là thôn An Thổ, xã An Dân, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Mồ côi cha mẹ từ nhỏ, nhưng bằng nghị lực phi thường.
Đồng chí Trần Phú đã nỗ lực học tập, đỗ đầu kỳ thi thành chung vào năm 1900.
Và sớm tham gia các tổ chức yêu nước. Năm
Năm 1925, Trần Phú tham gia sáng lập Hội Phục Việt.
Đặc biệt, sau khi gặp được lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc và được cử sang học tập tại trường Đại học Phương Đông.
Đồng chí càng thêm tin tưởng vào con đường cách mạng.
Tại hội nghị lần thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng họp tại Hương Cảng, Trung Quốc vào tháng 10 năm 1930.
Đồng chí Trần Phú thay mặt Ban Chấp hành Trung ương lâm thời trình bày luận cương chính trị của Đảng.
Tại hội nghị, đồng chí Trần Phú được bầu làm Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Đông Dương và là Tổng Bí thư đầu tiên của Đảng.